các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Là bác sĩ, điều dưỡng từ 16 bệnh viện, chi viện cho các bệnh viện dã chiến 3 tầng, chăm sóc điều trị bệnh nhân COVID-19 có xu hướng gia tăng.
Theo số liệu của Sở Y tế tp hcm, thì đa số ca tử vong vì COVID-19 là những người chưa tiêm vaccine.
Tuy nhiên, vẫn còn tình trạng những ca nhiễm COVID-19 tử vong dù đã tiêm hai mũi vaccine.
Theo các chuyên gia, những ca này chủ yếu là do mắc bệnh nền nặng.
Bác sĩ Phan Châu Quyền, trưởng khoa hồi sức Bệnh viện Giã chiến đa tầng quận Tân Bình.
Khi bác sĩ khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Thống nhất tp hcm cho biết.
Những trường hợp tử vong trong thời gian gần đây có một số ca đã tiêm hai mũi vaccine.
Tuy nhiên, do người bệnh mắc các bệnh nền như sơ gan, hội chứng gan thận, bệnh nhân lớn tuổi.
Tại trung tâm điều trị COVID-19 Bệnh viện Quân y 175 tp hcm.
Những ngày qua cũng ghi nhận nhiều trường hợp bệnh nhân tử vong mặc dù đã tiêm hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Bác sĩ Vũ Đình Ân, Phó chủ nhiệm khoa hồi sức tích cực kiêm Phó Giám đốc Trung tâm điều trị COVID-19, Bệnh viện Quân y 175 cho biết.
Có hai nhóm đối tượng tử vong, một là bệnh nhân lớn tuổi mắc các bệnh lý nền mãn tính.
Hai là bệnh nhân có thể trạng béo phì, điển hình một trường hợp bệnh nhân 100 tuổi nhập viện trong tình trạng nguy kịch vì mắc covid mười chín.
với nhiều bệnh nền kèm theo nhưng vẫn tử vong dù đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Tiến sĩ bác sĩ Lê Quốc Hùng, trưởng đơn vị điều trị COVID-19 kiêm trưởng khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm cho biết.
Tùy cơ địa của mỗi người sẽ có độ đáp ứng miễn dịch khác nhau sau tiêm vaccine.
Với những người mắc bệnh lý nền sẽ có thêm khả năng suy giảm miễn dịch, do đó đáp ứng miễn dịch sau tiêm không như người bình thường.
Nên kháng thể lưu lại cơ thể bị mất đi nhanh hơn.
Người mắc bệnh lý nền dù đã tiêm hai mũi nhưng sau 3 tháng, lượng kháng thể sẽ giảm đi đáng kể.
Người bệnh nền mắc COVID-19 sẽ bị rối loạn hệ thống miễn dịch, khiến bệnh nặng hơn.
Do đó, ở một số nước trên thế giới hiện đang khuyến cáo người lớn tuổi mắc bệnh nền sau tiêm từ 4 đến 5 tháng trở lên nên tiêm mũi 3 để tái tạo kháng thể.
Theo công bố của Bộ Y tế, tp hcm mới ghi nhận thêm 1.666 ca mắc covid mười chín mới và 77 ca tử vong.
Qua phân tích số liệu của Sở Y tế tp hcm cho thấy, trong 1.666 ca mắc mới thì có đến 1.137 ca được phát hiện qua sàng lọc tại bệnh viện.
Tăng 107 ca so với ngày hôm trước, 167 ca được phát hiện tại cộng đồng do các trung tâm y tế lấy mẫu.
362 ca f được lấy mẫu sau khi chuyển vào cơ sở cách ly tập trung quận huyện và bệnh viện giả chiến.
Theo số liệu hàng ngày mà tp hcm báo cáo cho thấy, số ca mắc mới được phát hiện qua sàng lọc tại bệnh viện chiếm khoảng 2 phần 3 trên tổng số ca mắc hàng ngày.
Trước dịch bệnh COVID-19 có diễn biến theo chiều hướng gia tăng, Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa ban hành văn bản khẩn.
Chỉ đạo các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện thực hiện nghiêm hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Bộ Y tế có văn bản hỏa tốc nhắc các địa phương tăng cường phòng chống COVID-19 và dịch bệnh mùa đông xuân, đặc biệt các bệnh lây truyền qua đường hô hấp, đường tiêu hóa, tránh để dịch chồng dịch.
Liên quan tới tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội, thời gian vừa qua, Hà Nội bắt đầu cho F1 đủ điều kiện thực hiện cách ly tại nhà, trừ 4 quận nội thành.
Tuy nhiên, qua mấy ngày triển khai việc thực hiện cách ly F1 tại nhà, theo phản ánh của cán bộ y tế một số quận huyện, y tế cơ sở vốn đã quá tải trở nên quá tải hơn.
Ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế Nam Từ Liêm cho biết, hiện địa phương đang thực hiện cách ly tại nhà cho 198 trường hợp.
Việc cho phép F1 cách ly ở nhà đối với địa phương bên cạnh những việc thuận lợi cho các ca F1 thì địa phương cũng gặp khó khăn không ít.
Đối với gia đình F1, các điều kiện phải hoàn toàn riêng biệt, phòng ở riêng, vệ sinh riêng. Với những.
Tiêu chí này có gia đình đủ nhưng có gia đình không đủ.
Ví dụ nhà có hai phòng nhưng chỉ có một nhà vệ sinh thì có thể người trong nhà không thuộc F1 vẫn ở một phòng nhưng đi vệ sinh sẽ phải đi nhờ nhà hàng xóm.
Còn nhà vệ sinh của nhà chỉ được dành riêng cho F1.
Nhiều gia đình đang rơi vào tình trạng như thế.
Người nhà chấp nhận khắc phục khó khăn, phải sang nhà hàng xóm đi nhờ để đảm bảo F1 có một phòng riêng và một nhà vệ sinh riêng để sử dụng.
Vị này cho hay.
Khó khăn đối với nhân viên y tế từ khi triển khai thực hiện F1 tại nhà.
F không triệu chứng tại trạm y tế lưu động, nhân viên tuyến cơ sở quá tải chồng quá tải.
Chung tâm trạng này, ông Trương Kỳ Phong, giám đốc Trung tâm Y tế quận Hà Đông cho biết.
Nhân lực ngành y tế thì có hạn, nhưng theo quyết định, ngày thứ bảy phải lấy mẫu các trường hợp F1 cách ly tại nhà.
Ông Phong chia sẻ, riêng việc đi thẩm định trần nhà đã mất rất nhiều thời gian.
Giờ thêm việc đi từng nhà F1 lấy mẫu xét nghiệm ở ngày thứ bảy.
Tốn công tốn sức đã đành, điều chúng tôi băn khoăn nhất là trang phục bảo hộ.
Chúng tôi đang không biết làm như thế nào.
Nhân viên y tế không thể mặc một bộ quần áo bảo hộ đi từ nhà này sang nhà khác.
Mỗi nhà phải mất một bộ quần áo để lấy mẫu.
Giả sử một phường có 70 F1 thì ít nhất phải mất 70 bộ quần áo bảo hộ để nhân viên y tế đến lấy mẫu xét nghiệm.
Trang phục bảo hộ dùng nhiều, rất tốn kém mà mua sắm vướng quá nhiều thủ tục.
Giám đốc Trung tâm Y tế quận Hà Đông kiến nghị có đơn vị nào đứng ra làm thủ tục đấu thầu các trang thiết bị.
Bảo hộ y tế đưa về cơ sở giống như cung cấp vaccine, y tế chỉ làm chuyên môn, tránh liên quan đến việc mua sắm.
Với số lượng ca mắc COVID-19 ở Hà Nội tăng nhanh trong những ngày gần đây, toàn bộ 30 quận huyện trên địa bàn thành phố.
đang cấp tập chuẩn bị các điều kiện vật chất con người để đưa vào vận hành trạm y tế lưu động.
Tuy nhiên, nhiều địa phương vẫn không tránh khỏi bối rối đối với mô hình điều trị F0 ở thể nhẹ ở xã phường.
Theo đó, lãnh đạo một số quận huyện cho rằng việc lập trạm y tế lưu động còn bất cập, khó khăn.
Không chỉ thiếu thốn về trang thiết bị, con người, các quận huyện còn lo sợ về sự thiếu hụt chuyên môn khi hầu hết chưa được qua diễn tập, đào tạo điều trị ca mắc COVID-19.
Ông Đặng Khánh Hòa, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Thanh Xuân cho biết, việc lên kế hoạch chuẩn bị cho các trạm y tế lưu động tại phường trên địa bàn đang được triển khai.
Phương án trước mắt, quận sẽ huy động toàn bộ nhà văn hóa tại phường để làm nơi điều trị f thể nhẹ.
Ông Hòa cũng cho biết phương án đã chuẩn bị hết nên chỉ mất khoảng 1 đến 2 ngày khi thành phố chấp thuận là có thể bắt đầu lắp đặt để đưa vào sử dụng trạm y tế lưu động ngay.
Còn tại quận Hoàn Kiếm, một trong bốn quận lõi, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Nguyễn Quốc Hoàng thông tin, công tác chuẩn bị đã cơ bản hoàn thành, quận không gặp khó khăn vướng mắc gì.
Tuy nhiên, theo chủ trương của thành phố, trạm y tế lưu động tại 4 quận nội thành gồm có Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa và Hai Bà Trưng sẽ được kích hoạt khi lượng bệnh nhân lớn, gây quá tải ở các cơ sở điều trị còn lại.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Thường Tín Kiều Xuân Huy cho biết, đến nay huyện đã ra quyết định thành lập 8 trạm y tế lưu động, đang tiếp tục ra soát để lập thêm, đảm bảo đủ mỗi xã có một trạm.
Tuy nhiên, lãnh đạo huyện Thường Tín lo ngại trình độ chuyên môn của lực lượng y tế xã còn chưa cao, chưa đảm bảo có thể thu dung, điều trị số lượng lớn F0.
Lãnh đạo huyện Thường Tín kiến nghị thành phố sớm có giải pháp hỗ trợ địa phương, nhất là huyện ngoại thành về nhân lực, hướng dẫn việc mua sắm trang thiết bị cho đúng quy định, phù hợp.
Ông đề nghị Sở Y tế sớm triển khai đợt tập huấn để đảm bảo năng lực chuyên môn cho nhân lực vận hành trạm.
Vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội nêu ý kiến, thành phố nên triển khai điều trị F0 không triệu chứng tại nhà luôn, thay vì điều trị tại trạm y tế lưu động.
Đại dịch COVID-19 đã gây ra ảnh hưởng lớn đến nền kinh tế nước nhà, đặc biệt là sau đợt dịch thứ tư bùng phát, nhiều doanh nghiệp lao đao, dừng hoạt động.
Bên cạnh đó vẫn còn nhiều doanh nghiệp bị ảnh hưởng nhưng chưa dừng hoạt động.
Theo Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội, tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, các cấp công đoàn thủ đô đã rà soát, thống kê, cho thấy trên địa bàn có 273 doanh nghiệp dừng hoạt động.
một năm trăm linh bảy doanh nghiệp bị ảnh hưởng dịch covid mười chín nhưng chưa dừng hoạt động
Cũng theo thống kê của Liên đoàn Lao động thành phố, số công nhân lao động mất và thiếu việc làm tính đến tuần thứ 47 là 55.629 người, trong đó có 9.351 người mất việc, 46.278 người thiếu việc.
Có 160.451 công nhân lao động trong các khu công nghiệp, chế xuất được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Đối với tình hình quan hệ lao động, nhìn chung ổn định, không xảy ra hiện tượng đình công, lãng công, tranh chấp lao động hay ngừng việc tập thể.
Tổ chức công đoàn thủ đô và đoàn viên công nhân viên chức lao động luôn tích cực đồng hành, chia sẻ cùng doanh nghiệp khắc phục khó khăn để khôi phục phát triển sản xuất kinh doanh.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh có mức độ ngày càng gia tăng, các cấp công đoàn thủ đô đã bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương.
Thành phố và Ban Thường vụ Liên đoàn Lao động thành phố để chủ động tham gia, phối hợp với các cấp chính quyền trong điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch.
Nhằm đảm bảo vừa thực hiện đúng các quy định tại Nghị quyết 128 của Chính phủ, vừa phù hợp thích ứng linh hoạt với tình hình cụ thể của từng địa phương, cơ quan, đơn vị và doanh nghiệp.
Bình Dương khuyến cáo doanh nghiệp tuân thủ quy định phòng dịch, tránh tình trạng khi phát hiện có F0 thì không báo ngành chức năng mà để F0 về nhà tự lo.
Ông Nguyễn Hồng Chương, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho biết, hiện tại số ca mắc COVID-19 trên địa bàn tỉnh vượt 600 ca mỗi ngày.
Đa số là người đã tiêm vaccine và có đến 45% người lao động tại các doanh nghiệp. Ông Chương cũng chia sẻ thêm.
Chúng tôi đã khuyến cáo các doanh nghiệp tuân thủ quy định phòng chống dịch, tránh tình trạng khi phát hiện có F thì không báo ngành chức năng mà để F về nhà tự do.
Tới đây, sở sẽ bố trí tất cả các trạm y tế phường xã mở cửa tiêm vaccine xuyên suốt 2 ngày một tuần với thủ tục đơn giản.
Người dân chỉ cần mang theo chứng minh nhân dân là được tiêm. Đối với người già, sẽ bố trí y tế lưu động đến tiêm vaccine tại nhà.
Tính từ đợt dịch lần thứ tư đến nay, Bình Dương ghi nhận 277.406 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 267.007 bệnh nhân khỏi bệnh, 2.628 ca tử vong.
Tỉnh hiện còn 10.858 bệnh nhân đang điều trị, chủ yếu tại nhà.
Tỉnh đã tiêm được 4,23 triệu liều vaccine phòng covid mười chín, trong đó có hơn 177.500 liều cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Về tình hình COVID-19 tại tỉnh Nghệ An, hiện nay số ca nhiễm COVID-19 ở tỉnh Nghệ An vẫn đang có xu hướng gia tăng.
Trong đó có nhiều F là học sinh.
Mới đây, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An cho biết.
Thị xã Hoàng Mai và các huyện như Quế Phong, Nghi Lộc, Đô Lương, Yên Thành, Quỳ Châu, Quỳnh Lưu, Nghĩa Đàn, Thanh Chương, Con Cuông, Anh Sơn, Nghệ An vừa ghi nhận 56 ca dương tính COVID-19.
Trong đó có hai cộng đồng tại Nghi Lộc và huyện Đô Lương là bà NTN, 65 tuổi, trú xóm Hoa Tây, xã Nghi Hoa, huyện Nghi Lộc.
Và ông HVT, 58 tuổi, trú xóm 3, xã Lạc Sơn, Đô Lương.
Trong số 54 ca f đã được cách ly từ trước, có 3 ca trong khu phong tỏa, 33 ca là F1.
Sáu ca từ các tỉnh miền Nam về, 2 ca lái xe đường dài từ tp hcm về Nghệ An.
Như vậy vừa qua, tỉnh Nghệ An ghi nhận tới 142 ca dương tính COVID-19.
Để tiếp tục bản tin, xin mời quý vị đến với tin tức về COVID-19 trên thế giới.
Mới đây, WHO đã tỏ ra lo ngại khi người dân châu Âu có cảm giác an toàn sai lầm rằng COVID-19 đã kết thúc.
Nhờ vaccine nên không thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Mới đây, Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus phát biểu tại cuộc họp báo ở Geneva, Thụy Sĩ.
Ở nhiều quốc gia và cộng đồng, chúng tôi lo ngại về cảm giác an toàn sai lầm rằng vaccine đã chấm dứt đại dịch.
Và những người được tiêm vaccine không cần thực hiện bất kỳ biện pháp phòng ngừa nào khác.
Các quan chức WHO cảnh báo nCoV sẽ tiếp tục lây lan mạnh mẽ trong những dịp lễ cuối năm.
Khi người dân các nước quay lại với hoạt động tụ tập, di chuyển nhiều như thời kỳ trước đại dịch.
Tuần trước, hơn 60% ca nhiễm và tử vong do COVID-19 toàn cầu được ghi nhận ở châu Âu, Tedros nói.
Theo WHO, tiêm vaccine kết hợp với đeo khẩu trang.
Và giãn cách xã hội vẫn là chìa khóa để ngăn chặn virus lây lan.
Nhà dịch tễ học của WHO Maria Van Kerkhove nói rằng quan trọng là người dân phải thực hiện các biện pháp phòng dịch trong dịp lễ.
Các biện pháp giãn cách xã hội không đồng nghĩa phong tỏa, bà nói.
Khi được hỏi về khuyến nghị mới của Liên minh châu Âu EU về tiêm mũi tăng cường cho những người trên 40 tuổi.
Nhà khoa học trưởng của WHO Soumya Swaminathan cho rằng.
Trước hết nên ưu tiên tiêm chủng cho tất cả người trưởng thành và những nhóm dễ bị tổn thương nhất.
Nên tập trung vào các nhóm chưa được tiêm và nhóm nguy cơ cao. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin toàn cảnh Covid của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan.